Sau hơn một tháng cách ly y tế thì mới đây, ngõ 328 và 330 đường Nguyễn Trãi.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội, được dỡ bỏ phong tỏa.
Đây được coi là ổ dịch lớn nhất Hà Nội trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư.
Hàng nghìn người dân ở các khu cách ly ngoại thành Hà Nội.
Đã được Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân tổ chức đón về nhà.
Theo đó, ngày 29 tháng 9, trong buổi sáng có 1.100 người được trở về.
và buổi chiều có khoảng 160 người.
Tất cả các công dân này sau khi được trở về đều không giấu được niềm vui.
Và sự xúc động khi được an toàn trở về nhà.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Dù đã hết thời gian cách ly, dỡ phong tỏa.
Như Sở Chỉ huy phòng chống dịch phường Thanh Xuân Trung.
Tiếp tục thông báo đến người dân ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi.
Phải theo dõi sức khỏe, thực hiện nghiêm quy tắc 5K.
Trường hợp ho sốt cần khai báo y tế hoặc liên hệ với cơ quan y tế để được hướng dẫn.
Những người dân khi hết thời gian cách ly tập trung trở về nhà.
Cần thực hiện cách ly tại nơi lưu trú thêm mười bốn ngày đối với những trường hợp f.
Hoặc 7 ngày đối với những trường hợp F1.
Đối với những trường hợp người dân đã đi cách ly tập trung.
Tại ký túc xá Đại học FPT và Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh Đại học Quốc gia Hà Nội.
Phải thường xuyên theo dõi sức khỏe.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường, phải đến ngay cơ sở y tế để thăm khám và xử lý kịp thời. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.